Xin chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của bộ phận không khí lạnh cường độ yếu và lệch về phía đông kết hợp với hội tụ gió trên mực 1.500 m có xu hướng hoạt động mạnh lên.
Mưa rông sẽ xuất hiện nhiều hơn ở trên toàn khu vực Bắc Bộ trong vòng một vài ngày tới, tập trung ở vùng núi và Trung Du.
Cụ thể từ đêm nay mùng 7 tháng 5 đến sáng ngày mùng 9 tháng 5, ở các khu vực này sẽ có mưa vừa, mưa to diện rộng.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu về chiều tối và đêm với lượng mưa từ 50 đến 100 mm, có nơi là trên 130 mm.
Do tình trạng thời tiết mưa rông là chủ đạo trong những ngày tới nên nhiệt độ ở trên toàn khu vực sẽ ở ngưỡng mát mẻ.
Cao nhất phổ biến là 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Tại Trung Bộ, các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 29 ba mươi hai độ.
Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế có mưa rông vài nơi.
Ngày nắng với nhiệt độ 31 đến 34 độ.
Thời tiết tại khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận tương đối ổn định trong những ngày tới.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ban ngày có nắng, có nơi có nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất là 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến có nắng nhiều, mưa rông có thể xuất hiện chủ yếu về chiều tối và đêm.
Tại Tây Nguyên, nắng nóng còn xảy ra cục bộ với nhiệt độ ban ngày sẽ phổ biến là 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Nam Bộ tiếp tục chuỗi ngày nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất là 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa là trên 10 km.
Tại khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có thể xuất hiện mưa rào và rông ở diện giải rác.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm. Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 34 độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.